Xin kính chào quý vị và các bạn, hôm nay là ngày cuối cùng của đợt nắng nóng này.
Và dự báo tối và đêm nay thì mới có mưa rông, còn ban ngày nhiệt độ vẫn rất nóng.
Có thể lên tới là 40 độ C. Và ngoài Hà Nội thì còn có Hưng Yên, Ninh Bình và thành phố Phủ Lý.
Cũng đạt mức 40 độ, riêng Hòa Bình còn lên tới mức 41 độ C.
Vâng, dưới cái nắng hè gay gắt cộng với hơi nóng từ mặt đường bê tông phả lên.
Thì những người tham gia giao thông và những người làm việc ngoài trời sẽ phải chịu áp lực rất lớn.
Và đặc biệt chúng tôi cũng rất chia sẻ với đội ngũ các y bác sĩ và các chiến sĩ quân đội, công an.
Nơi tuyến đầu chống dịch. Vất vả sẽ càng tăng thêm gấp bội, nhưng mong là các anh các chị sẽ vững tâm.
Khi có được sự chung tay của cả nước cùng tham gia chống dịch.
Vâng, và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.